Quyền Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh và đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Vĩnh Long đã có buổi tiếp xúc cử tri với 4 xã Phú Lộc, Mỹ Lộc, Hậu Lộc, Tân Lộc của huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Phát biểu với cử tri, quyền Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh thông tin đến cử tri về tình hình kinh tế xã hội của đất nước trong 9 tháng năm 2018 với nhiều kết quả tích cực, rất đáng phấn khởi với 12 chỉ tiêu chủ yếu của nghị quyết Quốc hội được thực hiện đạt và vượt.
Chia sẻ với cử tri về một số trường hợp án oan sai, về những băn khoăn lo lắng của cử tri khi áp dụng thí điểm sử dụng tài liệu tiếng Việt lớp 1 công nghệ giáo dục, chất lượng khám điều trị bệnh tại các cơ sở y tế còn một số nơi chưa tốt, chế độ chính sách của cán bộ cấp cơ sở còn nhiều khó khăn, việc sắp xếp tổ chức bộ máy trong thời gian tới sẽ gây ít nhiều biến động xáo trộn.
Quyền Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cho biết, Quốc hội, Chính phủ, các bộ ngành cũng đang tập trung mọi nỗ lực để khắc phục những khó khăn hạn chế trong thực hiện các chính sách pháp luật.
Những kiến nghị, ý kiến chính đáng của cử tri sẽ được đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Vĩnh Long tiếp thu, chuyển đến Quốc hội và các cấp, các ngành xem xét giải quyết trong thời gian tới.